Góp phần giữ bình yên cho những chuyến bay mang niềm vui sum họp. Chiều ngày mùng 1 Tết, tại khu vực làm thủ tục kiểm soát xuất nhập cảnh, các chiến sĩ công an cửa khẩu, cảng hàng không quốc tế Nội Bài vẫn tất bật với công việc của mình. Mỗi cán bộ chiến sĩ đều phải tạm gác lại gia đình, nỗi niềm riêng để hoàn thành nhiệm vụ, đảm bảo tốt công tác an ninh trật tự cũng như thủ tục xuất nhập cảnh chính xác, nhanh chóng để mỗi người dân và du khách kịp trở về đón Tết cùng gia đình.
Tôi công tác tại công an cửa khẩu Nội Bài, năm nay là năm thứ 8. Việc đón Tết xa quê đã trở thành thường xuyên.
Công việc những ngày giáp Tết rất căng thẳng và áp lực vì lưu lượng hành khách đến rất đông.
Tuy nhiên, chúng tôi nhận được sự quan tâm chỉ đạo, động viên của các đồng chí lãnh đạo công an cửa khẩu Nội Bài.
Tất cả cán bộ chiến sĩ công an cửa khẩu luôn yên tâm công tác, hoàn thành tốt các nhiệm vụ chuyên môn, đảm bảo các yêu cầu nghiệp vụ, thực hiện các hoạt động, thủ tục xuất nhập cảnh cho hành khách, nhân dân một cách nhanh chóng, thuận lợi, chu đáo.
Tôi từ Hàn Quốc trở về đến sân bay quốc tế Nội Bài thì cũng được các lực lượng công an làm việc rất là chuyên nghiệp, nhanh chóng để giúp cho người dân nhanh chóng về ăn Tết cùng gia đình.
Trong những ngày Tết, lưu lượng hành khách qua cảng hàng không quốc tế Nội Bài vẫn tăng cao, ngày cao điểm có thể lên tới 22 đến 23 nghìn hành khách. Do đó yêu cầu đặt ra với mỗi cán bộ chiến sĩ công an cửa khẩu Nội Bài lại càng cao hơn và trọng trách hơn. Chúng tôi đã bố trí cho cán bộ chiến

Trong khi chính phủ cung cấp cơ sở hạ tầng tốt hơn. Vì vậy, Việt Nam hiện là điểm đến hấp dẫn trong danh sách của các nhà đầu tư toàn cầu.